Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Ninh.
Chuyến công tác làm việc tại tỉnh Quảng Ninh lần này, Thủ tướng muốn lắng nghe giải quyết các kiến nghị cụ thể của tỉnh.
Đến đây để tháo gỡ, để góp sức Quảng Ninh giờ đây là hình mẫu về chuyển đổi mô hình kinh tế thành công.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhìn nhận Quảng Ninh giờ đây là hình mẫu về chuyển đổi mô hình kinh tế thành công.
Từ đen sang xanh, tuy nhiên chuyển từ đen sang xanh không phải là bỏ hẳn ngành than mà là áp dụng công nghệ mới, không ảnh hưởng đến môi trường.
Thành công của sự kết hợp toàn diện ấy, đặc biệt là phát triển xanh, vàng xanh cùng với vàng đen.
Có sự chuyển đổi công nghệ, bảo vệ tốt môi trường đã truyền cảm hứng mạnh mẽ cho các địa phương khác trên cả nước.
Từ Quảng Ninh có thể đưa ra một số bài học về giá trị quản lý, khai thác, sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên du lịch.
Đó là bài học về tạo dựng môi trường đầu tư kinh doanh theo hướng chuẩn mực quốc tế.
Bài học về thu hút, phát huy vai trò của nhà đầu tư tư nhân như những con sếu đầu đàn.
Bài học về phát huy vai trò, tính năng động, sáng tạo, quyết đoán của đội ngũ lãnh đạo.
Bài học về sự chia sẻ thành quả phát triển đến người dân, theo đuổi mục tiêu phát triển bao trùm, bền vững.